Chào quý vị và các bạn, chúng ta lại gặp nhau trong khung giờ quen thuộc của chương trình Thủ đô ngày mới. Ngay sau đây là những tin tức sự kiện nổi bật trong tuần qua trên địa bàn thủ đô Hà Nội. Mời quý vị đón xem. Ngày 24 tháng 11, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn

Cử tri đã rất hoan nghênh, phấn khởi việc Quốc hội khóa 14 tín nhiệm bầu Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng giữ chức Chủ tịch nước.
Bày tỏ sự tin tưởng, kỳ vọng vào việc đồng chí Tổng Bí thư đảm nhiệm cả hai cương vị cao nhất của Đảng và Nhà nước.
Đây là vấn đề hết sức quan trọng, hợp ý Đảng, lòng dân, đáp ứng lòng mong mỏi của cử tri cả nước.
Trong những năm vừa qua, đồng chí đã cùng Trung ương đã ra nhiều nghị quyết quan trọng.
Nhất là đẩy mạnh công tác phòng chống tham nhũng và đạt những kết quả tích cực, củng cố lòng tin của nhân dân đối với Đảng.
Một trong những vấn đề được cử tri đề cập đến nhiều là công tác phòng chống tham nhũng và luật phòng chống tham nhũng.
Bên cạnh đó là việc Quốc hội đã chính thức thông qua Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Nhiều cử tri băn khoăn về một số lĩnh vực như quá trình triển khai thực hiện đổi mới, sắp xếp tinh gọn tổ chức bộ máy là việc làm rất cần thiết.
Nhưng cần có bước đi, cách làm phù hợp. Các dự án treo chậm được giải quyết gây bức xúc khó khăn trong cuộc sống của nhân dân và lãng phí.
Công tác giáo dục đào tạo còn nhiều hạn chế, tình trạng nơi thừa, nơi thiếu giáo viên chưa được khắc phục.
Ngày 21 tháng 11, Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội tổ chức hội nghị bàn giao nhiệm vụ tư lệnh Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội và Thượng tướng Phan Văn Giang, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đồng chủ trì.
Trước sự chứng kiến của lãnh đạo thành phố Hà Nội và Bộ Quốc phòng, Thiếu tướng Nguyễn Doãn Anh.
Nguyên Tư lệnh Bộ Tư lệnh Thủ đô và Thiếu tướng Nguyễn Hồng Thái, Tư lệnh Bộ Tư lệnh Thủ đô đã chính thức ký biên bản bàn giao nhiệm vụ.
Bí thư Thành ủy Hoàng Trung Hải tin tưởng rằng ở cương vị mới, Thiếu tướng Nguyễn Hồng Thái sẽ cùng cán bộ, chiến sĩ trong Bộ Tư lệnh Thủ đô.
Tiếp tục hoàn thành những nhiệm vụ quan trọng mà Bộ Quốc phòng, Quân ủy Trung ương và Thành ủy Hà Nội giao cho, tham mưu thực hiện tốt.
Nhiệm vụ quốc phòng địa phương cũng như bảo đảm an ninh quốc phòng cho địa bàn thủ đô. Trước đó, Thủ tướng đã ký quyết định bổ nhiệm Thiếu tướng Nguyễn Doãn Anh, Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, Tư lệnh Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội giữ chức vụ Tư lệnh Quân khu 4 Bộ Quốc phòng.
Thành ủy Hà Nội vừa tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết số 29 NQTU ngày 4 tháng 11 năm 2013 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11 về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo, đáp ứng yêu cầu công nghiệp hóa, hiện đại hóa trong điều kiện kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Sau 5 năm thực hiện, hệ thống giáo dục trường tư thục trên địa bàn Hà Nội phát triển mạnh.
Năm 2018-2019, Hà Nội có 520 trường tư thục với gần 255.000 học sinh.
cùng với đó hà nội trú trọng ứng dụng
Hà Nội chú trọng ứng dụng khoa học kỹ thuật, công nghệ thông tin trong mọi lĩnh vực giáo dục và đào tạo, đẩy mạnh xã hội hóa, hợp tác quốc tế trong giáo dục và đào tạo, nhất là đã thí điểm mô hình trường chất lượng cao, trường đào tạo song bằng, tích cực thực hiện nghị quyết 39 của Bộ Chính trị về tinh giản biên chế và cơ cấu lại đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức trong lĩnh vực giáo dục và đào tạo.
Những kết quả đó đã đưa Hà Nội tiếp tục trở thành địa phương dẫn đầu cả nước về lĩnh vực giáo dục và đào tạo.
Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ do Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã làm việc với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội nhằm kiểm tra công tác thực hiện nhiệm vụ trong năm 2018 của thành phố.
Đây là cuộc kiểm tra lần thứ 59 của tổ công tác và là lần thứ hai đối với Hà Nội. Từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 đến ngày 15 tháng 11 năm 2018.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã nhận được 2.594 văn bản chỉ đạo của Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ tại nhiều hội nghị, cuộc họp về thực hiện các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an ninh quốc phòng, trật tự xã hội, giải quyết các vấn đề dân sinh bức xúc, tiếp dân, giải quyết khiếu nại, tố cáo, giải phóng mặt bằng, đẩy nhanh tiến độ các công trình trọng điểm.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, trực tiếp là đồng chí Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố đã chỉ đạo triển khai 100% các nhiệm vụ được giao với tinh thần sâu sát, quyết liệt, theo phương châm năm rõ: rõ người, rõ việc, rõ quy trình, rõ trách nhiệm và rõ hiệu quả.
Một việc, một đầu mối xuyên suốt và hướng tới mục tiêu đẩy mạnh cải thiện môi trường đầu tư, thúc đẩy sản xuất kinh doanh, phấn đấu tốc độ tăng trưởng cao hơn.
Bộ trưởng Mai Tiến Dũng đánh giá cao sự chủ động của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội trong việc phối hợp với Văn phòng Chính phủ và các bộ ngành địa phương để triển khai thực hiện các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng, hợp tác quốc tế và lưu ý Hà Nội cần quyết liệt hơn trong giải quyết khiếu nại tố cáo, đẩy nhanh tiến độ cổ phần hóa và thoái vốn đối với các doanh nghiệp.
Công tác quy hoạch cần đồng bộ, kịp thời, quyết liệt xử lý những vụ đất đai sai phạm, quan tâm tới công tác đền bù, giải phóng mặt bằng, quan tâm tới quy hoạch đô thị theo tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Thưa quý vị, mô hình ứng dụng công nghệ sinh học trong nuôi trồng thủy sản do Trung tâm Khuyến nông Hà Nội đang triển khai là hướng đi mới trong phát triển kinh tế, không những nâng cao thu nhập cho người nuôi trồng thủy sản.
Mà còn góp phần cải thiện môi trường.
Nuôi tôm càng xanh siêu đực và nuôi cá sông trong ao là một trong những mô hình ứng dụng công nghệ sinh học được triển khai một cách hiệu quả, mang lại giá trị kinh tế cao.
Mời quý vị và các bạn cùng xem phóng sự của chúng tôi để hiểu rõ hơn về những mô hình này.
Đây là ao nuôi tôm càng xanh của gia đình ông Nguyễn Duy Nam, thôn 1 Đông Mỹ, Thanh Trì, Hà Nội.
Nếu như trước kia ông nuôi tôm hỗn hợp cả đực và cái thì năm nay được trung tâm khuyến nông hỗ trợ về con giống, kỹ thuật.
Cám và chế phẩm sinh học, ông đã chuyển sang nuôi tôm siêu đực.
Hiệu quả kinh tế thì cái giống toàn đực này thì cái tốc độ nó lớn, cái con tôm nó lớn nhanh hơn. Con cái thì mọi năm thì con đực nó to lên khoảng 10 đến 20 con một cân ấy, thì con cái nó chỉ được 35 đến 40 con một cân thôi. Nhưng bây giờ không có con cái thì toàn con to thôi, 10 đến 20 con thì cứ toàn 10 đến 20 con thôi. Đấy. Thế thì cái hiệu quả kinh tế chắc chắn nó sẽ hơn cái con tôm nuôi hỗn hợp.
Tôm càng xanh, đặc biệt là con đực, có tốc độ tăng trưởng tốt, tỷ lệ thịt cao, mang lại lợi ích kinh tế lớn.
Tuy nhiên lâu nay, mô hình nuôi tôm càng xanh siêu đực ở Hà Nội chưa phát triển nhiều do phải đầu tư vốn lớn, khoảng 350 triệu đồng một hectare.
Trong khi quá trình nuôi tôm đòi hỏi người nuôi phải có kỹ thuật chăm sóc, phòng bệnh, quản lý môi trường.
Do kinh nghiệm chủ yếu tự học hỏi nên các hộ nuôi tôm ở Hà Nội.
Còn gặp khó khăn như tỷ lệ tôm chết cao, chậm lớn, chưa biết cách sử dụng chế phẩm sinh học để cải thiện môi trường, phòng trị bệnh.
Tuy nhiên, các hồ nuôi tôm của ông Nam được Trung tâm Khuyến nông và Trạm Khuyến nông huyện Thanh Trì hỗ trợ 100% về con giống, hỗ trợ 1/3 các chế phẩm sinh học.
Trung tâm còn hỗ trợ kỹ thuật, tập huấn cho ông và nhiều hộ gia đình ở xã Đồng Mỹ để mở rộng nuôi tôm siêu đực.
Nuôi con tôm mà ứng dụng cái khoa học kỹ thuật bằng cái công nghệ sinh học này thì nó.
Con tôm nó lớn nhanh hơn, nó cái môi trường của nó tốt hơn để cái sinh học này để xử lý cái môi trường nó đảm bảo về cái đáy cho con tôm nó sinh trưởng, sinh sống, nó sinh trưởng tốt.
Đối với cái mô hình này thì đã được các cấp quan là cái mô hình làm cái mô hình nuôi tôm càng xanh của khuyến nông thành phố Hà Nội.
Chọn là cái mô hình này.
Thì qua cái kết quả nhìn nhận tại thời điểm này thì mật độ của con tôm nó cũng rất là phù hợp.
Một cái thứ hai nữa là cái phát triển của con tôm nó cũng được phát triển rất là đều.
Và cái năng suất thì nó cũng đảm bảo được cái năng suất.
Thì con tôm thì đối với cái con tôm mà hiện nay thì cái trọng lượng của con tôm cũng được đảm bảo theo cái thời gian.
Thời gian mà bà con chăn nuôi.
Khác với mô hình nuôi tôm càng xanh, tại xã Khai Thái, huyện Phú Xuyên, Hà Nội, người dân lại triển khai nuôi cá sông trong ao.
Đây là mô hình nuôi cá sông trong ao của gia đình ông Nguyễn Bá Trung, thôn Khai Thái, xã Khai Thái, huyện Phú Xuyên.
Để nuôi cá sông trong ao, phải tạo một dòng sông trong một cái ao tĩnh, sục oxy vào nước, tạo một dòng chảy cố định 24 trên 24 giờ.
Mô hình này được triển khai nhờ hỗ trợ từ phía Trung tâm Khuyến nông Hà Nội và trạm Khuyến nông Phú Xuyên hướng dẫn và làm những công tác đầu tiên để chuẩn bị vào nuôi cá công nghệ cao.
Tháng 4 năm 2018, mô hình này được Trung tâm Khuyến nông Hà Nội và Trạm Khuyến nông Phú Xuyên chọn là một trong hai hộ triển khai thí điểm.
Qua một thời gian chúng tôi làm là đến bây giờ là được 4 tháng thì trọng thể thì cụ thể thì thấy cái sự khác biệt giữa trước đây nuôi thâm canh và bây giờ là siêu thâm canh.
Thì thực tế ra bây giờ đang nuôi là.
Nuôi nhốt hiện tại bây giờ chúng tôi đang nuôi là nếu như theo đúng thiết kế là 150 kg trên một khối nước.
Đấy là nơi nuôi nhốt.
Thế còn điều kiện sống đủ để cho con cá có thể trưởng thành tốt là 3,7 kg trên một khối nước.
Đối với cây mô hình này thì cũng như những cái mô hình thủy sản khác thì trạm khuyến nông thứ nhất là tổ chức triển khai thực hiện và hướng dẫn nông dân.
Để thực hiện theo đúng quy trình kỹ thuật và đúng yêu cầu của mô hình để xây dựng.
Và từ đó.
Thì làm cơ sở đánh giá tổng kết và để nhân rộng ra trên địa bàn huyện.
Thứ hai là đối với trạm khuyến nông thì cũng đã tổ chức là hướng dẫn đào tạo, rồi tập huấn kỹ thuật cho nông dân.
Để nông dân có trang bị cho nông dân những kỹ thuật, đặc biệt là đối với những kỹ thuật mà tiên tiến hiện nay và áp dụng công nghệ cao để trong nuôi trồng thủy sản.
Nhìn chung thì cái mô hình này chúng tôi cho là cũng rất là thuận lợi.
Còn cái việc đầu tư thì mặc dù là đối với các hộ.
Thì cái việc đầu tư cơ sở vật chất thì ban đầu thì nó cũng không lớn lắm.
Nhưng chúng tôi cho là đây là cái hiệu quả rất lớn.
Mà hiện nay thực ra thì cái việc phát triển như này thì nó là cái mô hình tôi cho là có nhiều triển vọng.
Mà tới đây thì cũng tiếp tục đề nghị đối với Trung tâm Khuyến nông thành phố.
Rồi trạm khuyến nông huyện sẽ tiếp tục phát triển cái mô hình này để bà con áp dụng cái công nghệ mới.
Trong công tác chăn nuôi thủy sản.
Điểm chung của cả hai mô hình nuôi tôm càng xanh siêu đực tại Thanh Trì và nuôi cá sông trong ao tại Phú Xuyên.
Là đều ứng dụng công nghệ sinh học trong chăn nuôi do Trung tâm Khuyến nông Hà Nội triển khai.
Việc đưa công nghệ sinh học vào sản xuất đã góp phần nâng cao năng suất.
Tạo ra sản phẩm dinh dưỡng cao, không gây ô nhiễm môi trường.
Không sử dụng hóa chất, thuốc kháng sinh, góp phần tạo ra vùng nuôi tôm bền vững, an toàn.

Trong cái nuôi trồng thủy sản hiện nay là rất là quan trọng và rất có ý nghĩa thực tiễn đối với sản xuất.
Về cơ bản là nuôi theo hướng áp dụng công nghệ sinh học trong nuôi trồng thủy sản.
Thì cái chi phí nó giảm đi rất nhiều và cái năng suất chất lượng nó đạt kỳ vọng rất là tốt.
Có thể nói thời gian gần đây thì có nhiều công nghệ cùng được áp dụng trong thủy sản.
Bên cạnh các áp dụng công nghệ sinh học đã mang lại một hiệu quả nuôi rất là lớn.
Ví dụ như là trong nuôi trồng.
Thủy sản với công nghệ mới đây là công nghệ sông trong ao.
Nếu áp dụng công nghệ sinh học cùng với các công nghệ hóa lý khác.
Thì có thể đẩy năng suất cao rất nhiều lần so với các công nghệ cũ.
Để ứng dụng công nghệ sinh học một cách rộng rãi hơn trong nuôi trồng thủy sản tại Hà Nội.
Thì theo một số hộ dân, ngoài sự hỗ trợ của thành phố, huyện và xã.
Cần có chính sách hỗ trợ khuyến khích sau khi mô hình kết thúc.
Bên cạnh đó, xã cần có những vùng quy hoạch tập trung, định hướng là tập trung.
Để thực hiện những mô hình mang tính đặc thù.
Từ đó mới đề nghị nhà nước có những cơ chế chính sách hỗ trợ cơ sở hạ tầng.
Như đường điện, đường giao thông.
Để nhân rộng mô hình nuôi tôm càng xanh bằng công nghệ sinh học ở trên địa phương.
Thì cần có những nhiều yếu tố.
Một là về cái nguồn nước sạch cho bà con.
Hai là cần sự giúp đỡ về kỹ thuật cũng như là về vật chất.
Về con giống.
Và chọn một số các mô hình điểm để nhân rộng các mô hình.
Đề nghị là các cấp cũng xem xét để hỗ trợ về kinh phí cho các hộ.
Hiện tại thành phố Hà Nội có diện tích mặt nước nuôi trồng thủy sản rất lớn.
Với trên 30.000 hectare diện tích đưa vào khai thác nuôi trên 21.000 hectare mặt nước.
Do vậy áp lực về nước sạch nuôi trồng thủy sản rất lớn.
Nếu ứng dụng tốt công nghệ sinh học trong nuôi trồng thủy sản.
Thì sẽ khắc phục được tình trạng ô nhiễm môi trường.
Do vậy giảm được tỷ lệ ô nhiễm môi trường của ao nuôi.
Đồng thời hạn chế được việc thay nước thường xuyên trong ao nuôi.
Qua đánh giá hàng năm của Trung tâm Khuyến nông Hà Nội.
Thì hiệu quả sử dụng chế phẩm sinh học rất cao.
Đồng thời sử dụng chế phẩm sinh học làm cho thể trạng của vật nuôi.
Cũng như thủy sản tốt lên, tăng vi khuẩn có lợi trong đường tiêu hóa.
Do vậy tăng trọng rất nhanh, việc sử dụng kháng sinh cũng giảm nhiều.
Trong thời gian tới, Trung tâm Khuyến nông Hà Nội sẽ tiếp tục đề xuất.
Với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho triển khai các mô hình tập trung.
Chủ yếu sử dụng chế phẩm trong nuôi trồng thủy sản, trong chăn nuôi.
Để thúc đẩy hơn nữa hiệu quả sản xuất nông nghiệp tại Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, tháng khuyến mại Hà Nội có ý nghĩa quan trọng.
Trong việc kết nối giữa doanh nghiệp sản xuất, kinh doanh và người tiêu dùng.
Trong và ngoài nước, tạo ra chuỗi giá trị lợi ích cho người tiêu dùng.
Góp phần đưa thành phố.
Đạt được mục tiêu tăng trưởng kinh tế, kích cầu tiêu dùng những tháng cuối năm.
Bên cạnh đó, để bảo đảm chất lượng hàng hóa trong suốt thời gian diễn ra tháng khuyến mại.
Lực lượng quản lý thị trường được tăng cường kiểm tra, kiểm soát chất lượng hàng hóa.
Của các doanh nghiệp tham gia, đồng thời xử lý nghiêm những doanh nghiệp làm nhái.
Điểm vàng khuyến mại, gây ảnh hưởng đến quyền lợi của người tiêu dùng.
Mời quý vị và các bạn theo dõi những ghi nhận sau trong tháng khuyến mại Hà Nội năm nay.
Với thông điệp tăng kết nối kích tiêu dùng, tháng khuyến mại Hà Nội 2018 do Sở Công Thương.
Phối hợp với Trung tâm Xúc tiến Đầu tư Thương mại Hà Nội triển khai, thực hiện với hàng loạt sự kiện lớn.
Năm nay là lần thứ 10 chương trình tháng khuyến mại Hà Nội được tổ chức và đã thu hút được gần 1.000 doanh nghiệp.
Cơ sở sản xuất, kinh doanh hàng Việt tham gia với hơn 1.000 điểm bán hàng khuyến mại.
Điểm mới của năm nay là sự đổi mới về chất lượng, quy mô và giá trị hàng hóa khuyến mại theo quy định.
Tại Nghị định số 81 NDCP của Chính phủ cho phép mức khuyến mại của các doanh nghiệp tham gia tháng khuyến mại Hà Nội 2019.
Được nâng tối đa 100% giá trị sản phẩm, hàng hóa khuyến mại thay vì 50% như trước đây.
Năm nay thì tháng khuyến mại Hà Nội huy động một cái số lượng doanh nghiệp tham gia vào cái chương trình tháng khuyến mại.
Tăng gấp nhiều lần so với năm 2017.
Và đặc biệt là từ mọi năm chỉ đạt được khoảng.
Trên 100 điểm vàng thì năm nay tới gần 1.000 điểm vàng tham gia cái chương trình khuyến mại của thành phố.
Các doanh nghiệp mà tham gia vào chương trình là chuẩn bị rất là tốt.
Từ những cái khâu tuyên truyền quảng bá cho cái chương trình khuyến mại của đơn vị mình.
Thế rồi những cái sản phẩm đưa ra thì rất là đa dạng, phong phú.
Bên cạnh đó, để đảm bảo mục tiêu nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động khuyến mại.
Bảo đảm quyền lợi người tiêu dùng khi tham gia mua sắm tại các điểm vàng.
Sở Công Thương Hà Nội đã thành lập đoàn kiểm tra, đánh giá tình hình thực hiện chương trình khuyến mại.
Tại các doanh nghiệp đăng ký điểm vàng tháng khuyến mại như hệ thống siêu thị Vinmart.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Long, siêu thị điện máy Medimax, siêu thị Bixi.
Để hưởng ứng tháng khuyến mại thì showroom Hà Nội có một số những cái chương trình khuyến mại rất là sâu.
Cụ thể là có một số có cái sản phẩm nồi dưỡng sinh.
Thì cộng với cái tháng khuyến mại thì.
Đã được khách hàng ủng hộ rất là nhiệt tình.
Trong tháng khuyến mại thì showroom Hà Nội đón cái lượng khách tăng tương đối cao.
Theo như tôi đánh giá thì nó phải tăng đến 150% lượng khách.
Và doanh số cũng tăng gấp rưỡi so với những tháng bình thường.
Qua kiểm tra tại các điểm vàng khuyến mại.
Nhìn chung các doanh nghiệp tham gia đã thực hiện đầy đủ các tiêu chí do Sở Công Thương Hà Nội đưa ra.
Đó là thông tin về ngày vàng rộng rãi.
Chuẩn bị hàng hóa có chất lượng, rõ nguồn gốc, xuất xứ.
Đảm bảo quyền lợi của người tiêu dùng trong và sau khi mua hàng.
Bên cạnh đó, để bảo đảm chất lượng hàng hóa.
Trong suốt thời gian diễn ra tháng khuyến mại.
Lực lượng quản lý thị trường tiếp tục tăng cường kiểm tra.
Kiểm soát chất lượng hàng hóa của các doanh nghiệp tham gia.
Đồng thời xử lý nghiêm những doanh nghiệp làm giả điểm vàng khuyến mại.
Ảnh hưởng đến quyền lợi người tiêu dùng.
Theo quan điểm của mình ấy, trước đây giảm giá thì thường là nó không thực chất, nhưng bây giờ thì.
Giảm giá sản phẩm rất là thực chất, sản phẩm vẫn đảm bảo chất lượng nhưng mà giá lại rất là tốt.
Cho nên là người tiêu dùng rất có nhiều lựa chọn.
Mình cũng thấy là khi mà có cái tháng khuyến mại này.
Thì là người tiêu dùng người ta được hưởng lợi rất là nhiều.
Và thực sự đây là một trong các chương trình mà người tiêu dùng chúng tôi.
Cũng rất là mong chờ là sẽ có nhiều các chương trình như thế này.
Để chúng tôi có được những cái sản phẩm tốt nhưng mà vẫn được có giá cả hợp lý.
Tất cả hầu hết những cái cửa hàng kinh doanh ở trên địa bàn thành phố.
Đã quan tâm và đã tham gia.
Cái chương trình này rất là đông đảo.
Thế và Sở Công Thương Hà Nội thì cũng đã tổng hợp toàn bộ danh sách.
Những doanh nghiệp tham gia gửi cho Cục Quản lý Thị trường Hà Nội.
Và chỉ đạo các đội ở trên địa bàn để tăng cường công tác kiểm tra kiểm soát.
Theo những cái bản đăng ký khuyến mại hoặc là thông báo khuyến mại.
Đến Sở Công Thương theo quy định.
Chương trình tháng khuyến mại Hà Nội năm 2018 không chỉ gia tăng lợi ích cho người tiêu dùng.
Mà còn tạo thêm động lực để các doanh nghiệp đẩy mạnh phát triển sản phẩm.
Thương hiệu Việt.
Đây cũng là đòn bẩy kích thích mua sắm, góp phần hoàn thành chỉ tiêu tổng mức lưu chuyển hàng hóa.
Và doanh thu dịch vụ hỗ trợ xuất khẩu của thành phố Hà Nội trong những tháng cuối năm 2015.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình tiếp theo.